Bộ Chỉ huy Quân sự Thành phố Hồ Chí Minh vừa tổ chức hội nghị sơ kết 3 năm thực hiện cuộc vận động phát huy truyền thống, cống hiến tài năng, xứng danh bộ đội Cụ Hồ trong Đảng bộ lực lượng vũ trang thành phố giai đoạn từ năm 2014 đến năm 2020.
Sau 3 năm triển khai thực hiện cuộc vận động, lực lượng vũ trang thành phố đã hỗ trợ xây dựng 20 căn nhà tình nghĩa, 27 nhà tình thương, trang bị sách vở, đồ dùng học tập, hỗ trợ cây giống, vật nuôi, lắp đặt đèn chiếu sáng và các công trình công cộng.
Với tổng kinh phí hơn 15 tỷ đồng và hỗ trợ kinh phí mua 3.500 thẻ bảo hiểm y tế cho người nghèo.
Tại buổi sơ kết có nhiều ý kiến đánh giá kết quả cuộc vận động và chỉ ra những ưu điểm, khuyết điểm, tồn tại và rút ra các bài học kinh nghiệm trong quá trình thực hiện, giải pháp chủ yếu cần tập trung để thực hiện cuộc vận động hiệu quả trong những năm tiếp theo.
Nhân dịp này, Đảng ủy Quân sự thành phố đã biểu dương và tặng bằng khen cho 38 cá nhân điển hình tiêu biểu trong thực hiện cuộc vận động phát huy truyền thống, cống hiến tài năng.
Xứng danh bộ đội Cụ Hồ.